Tại tỉnh Quảng Bình, để giúp bà con người Rục, xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa có ngôi nhà mới vững chãi, yên tâm phát triển sản xuất, từng bước vươn lên thoát nghèo.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Quảng Bình đã tiến hành sửa chữa, nâng cấp và làm sân cho 87 nhà ở của đồng bào.
Không chỉ vậy, những căn nhà kiên cố này sẽ giúp bà con yên tâm vượt qua mùa mưa bão sắp tới. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trong căn nhà mới vừa được nâng cấp sửa chữa, gia đình anh Hồ Xuân Việt rất vui mừng vì từ nay đã có nơi ở ổn định để yên tâm sản xuất, không phải lo mưa gió khi mùa mưa bão về.
Trước đây nhà cửa vất vả dột nát nhiều quá, bây giờ nói chung cũng rất cảm ơn Đảng, Nhà nước cũng quan tâm cho được cái nhà thì gia đình tôi cũng được ổn định hơn. Nói chung rất cảm ơn Đảng và Nhà nước.
Để giúp bà con đồng bào Rục, xã Thượng Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình có ngôi nhà mới.
Khang trang, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình trích từ quỹ vì người nghèo hơn 1,6 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Minh Hóa trích hơn 500 triệu đồng cùng với các nhà hảo tâm hỗ trợ xi măng để sửa chữa, làm sân cho 87 nhà ở của đồng bào Rục tại 4 bản ở xã Thượng Hóa.
Chất lượng công trình thì rất là tốt và rất là đẹp. Trong đó đồng bào có ngôi nhà khang trang để ở sinh hoạt sinh sống. Chúng tôi thấy cũng rất là phấn khởi và đồng bào cũng rất là vui mừng.
Ủy ban Mặt trận sau khi kêu gọi hỗ trợ thì được các cấp ủy Đảng, chính quyền, rồi bộ đội biên phòng, đồn biên phòng cũng như là ở xã, ở cấp thôn thì đã hỗ trợ để khắc phục sửa chữa, huy động mọi cái nguồn lực từ các cái nguồn để hoàn thành 87 cái căn nhà hôm nay và bàn giao cho bà con sử dụng.
Việc sửa chữa 87 ngôi nhà cho bà con đồng bào Rục ở tỉnh Quảng Bình là việc làm hết sức ý nghĩa, không chỉ giúp bà con có nơi ở ổn định, khang trang.
Mà còn giúp đồng bào nơi đây có thêm nghị lực để tiếp tục sản xuất, phát triển kinh tế, từng bước vươn lên thoát nghèo.